Đà Nẵng cũng cho phép các hoạt động hội họp, tập huấn, biểu diễn nghệ thuật do cơ quan đơn vị tổ chức trong nhà không quá 40 người và hoạt động ngoài trời không quá 100 người.
Với việc mở lại nhiều hoạt động, Đà Nẵng đã áp dụng đồng bộ các giải pháp nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Song hành với việc nới lỏng bên trong, thành phố đặc biệt siết chặt công tác phòng dịch từ bên ngoài, đặc biệt tại các cửa ngõ ra vào.
Chúng tôi tăng cường quân số để làm sao đảm bảo được cho người dân đi lại thuận lợi và đảm bảo được cái việc khai báo y tế và xét nghiệm những xe nào chưa đủ điều kiện thì chúng ta sẽ phân luồng từ xa để mình đưa vào cái việc mình quản lý cho chặt chẽ người ra vào thành phố.
Nhìn chung tất cả lực lượng cửa ngõ vào thành phố Đà Nẵng, chúng tôi sẵn sàng hết mình vì công việc, nhiệm vụ chính trị, góp phần nhỏ bé để bảo vệ thành phố được bình yên.
Trong thời gian đến, Đà Nẵng sẽ mở lại hoạt động dạy học trực tiếp ở các cấp.
Theo từng giai đoạn. Thành phố cũng bắt đầu đón khách du lịch địa phương từ 20 tháng 10 và đón khách quốc tế từ tháng 11.
Đà Nẵng bước vào trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất để giữ vững thành quả chống dịch vẫn là ý thức tuân thủ quy định phòng dịch của người dân.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, hoàn lưu bão số 8 và mưa lớn trong hai ngày 14 và 15 tháng 10 đã gây nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Mưa lớn đã làm cho đường giao thông, kênh mương, cầu máng tại một số tỉnh như Nam Định, Hà Nội, Nghệ An, Thái Bình, Lào Cai, Yên Bái bị hư hại do sạt lở.
Tại Nghệ An, Yên Bái, hàng chục hecta lúa hoa màu bị gãy đổ ngập úng, nhiều hecta cá bị cuốn trôi.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lớn, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo mưa lũ.
Thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền và người dân chủ động phòng tránh.
Kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực trũng thấp.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Bố trí lực lượng kiểm soát cắm biển cảnh báo, hướng dẫn giao thông các khu vực ngầm tràn, khu vực ngập sâu chia cắt.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Các địa phương triển khai công tác bảo vệ đê điều, hồ đập, bảo vệ sản xuất, sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu vực trũng thấp đô thị và khu công nghiệp.
Duy trì lực lượng cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu xử lý khi có yêu cầu.
Tăng cường lực lượng tổ chức trực ban phòng chống thiên tai 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Thưa quý vị, trong suốt một thời gian dài tại nhiều tỉnh thành trên cả nước đã xuất hiện tình trạng một nhóm người tự xưng hội thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ hoạt động lén lút, có nhiều hoạt động trái với thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Đáng chú ý là lực lượng công an các tỉnh Bắc Giang, Thái Nguyên, Hải Phòng, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Nam Định đã phát hiện hội nhóm này tụ tập hoạt động, nhất là những thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Khi bị lực lượng công an kiểm tra xử lý nhắc nhở, nhóm này thường phản ứng gay gắt. Đáng lo ngại là hội nhóm tự xưng Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ này xuất hiện tại cả Hà Nội. Ngoài cách lôi kéo thành viên bằng cách truyền thống, chúng còn lên mạng Internet để tuyển hội viên.
Vậy bản chất của hội thánh của Đức Chúa Trời này như thế nào? Mời quý vị hãy cùng xem tiêu điểm thời sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 7 tháng 10, ngay tại thủ đô Hà Nội, Công an quận Hà Đông phát hiện một nhóm đối tượng đang tụ tập để sinh.